Do thời tiết nắng nóng kéo dài trong những ngày qua, nhiều em nhỏ ở các tỉnh phía Nam nhập viện tăng cao đột biến.
Bình quân mỗi ngày ở các bệnh viện nhi trên địa bàn tp Hcm đã tiếp nhận từ 4.500 đến 5.000 lượt trẻ em đến khám và chữa bệnh.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, nhiệt độ ở các tỉnh phía Nam luôn ở mức từ 34 đến 35 độ C đã khiến cho các bệnh như tiêu hóa, tiêu chảy cấp, viêm màng não, tay chân miệng, sốt xuất huyết ở trẻ tăng cao.
Mùa nắng nóng cũng là thời điểm tia cực tím từ mặt trời ở mức cao, gây độc hại cho cơ thể, làm giảm sức đề kháng.
Đồng thời nhiệt độ tăng quá cao có thể gây sảng nhiệt, sốc nhiệt, gây tổn thương thần kinh tạm thời, co giật, hôn mê, thậm chí tử vong cho trẻ.
Do đó, bác sĩ cũng khuyến cáo với các bậc phụ huynh cần hạn chế cho trẻ ra nắng, cho uống nhiều nước, ở trong môi trường thoáng mát, cần để ý vệ sinh bàn tay, không cho trẻ ngậm tay vào miệng.
Trẻ đã từng bị tay chân miệng phải khử trùng đồ chơi, khử trùng nhà, ngủ màn để tránh bị muỗi đốt gây sốt xuất huyết. Khi trẻ có dấu hiệu bệnh, cần đưa đi thăm khám sớm.